Ngày nghỉ lễ đầu tiên dịp giỗ tổ Hùng Vương năm nay, cả nước xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 18 người và bị thương 14 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 25 vụ tai nạn, làm 17 người chết, 13 người bị thương. Đường sắt xảy ra 2 vụ tai nạn làm một người chết, một người bị thương. Đường thủy không xảy ra vụ tai nạn nào.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục và địa phương đã kiểm tra xử lý 4.915 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 4.263 tỷ đồng, tạm giữ 35 xe ô tô, 569 xe mô tô, tước 603 giấy phép lái xe của các trường hợp vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy của cục và các địa phương đã kiểm tra xử lý 358 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 307 triệu đồng.